Liên quan đến diễn biến dịch mới nhất tại Mỹ, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết lệnh tình trạng khẩn cấp quốc gia được ban hành vào tháng 3 năm 2020.
do đại dịch covid mười chín sẽ được tiếp tục gia hạn sau ngày 1 tháng 3.
Bên cạnh đó, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA xem xét cấp phép liều vaccine COVID-19 thứ tư của Pfizer-BioNTech và Moderna vào mùa thu.
Ngày 18 tháng 2, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết lệnh tình trạng khẩn cấp quốc gia được ban hành vào tháng 3 năm 2020.
Do đại dịch COVID-19 sẽ được gia hạn vào ngày 1 tháng 3 và nguy cơ đối với sức khỏe cộng đồng vẫn hiện hữu.
Tổng thống Biden tuyên bố số người tử vong vì COVID-19 tại Mỹ hiện tăng lên hơn 900.000 người, cho thấy chính phủ liên bang cần toàn lực ứng phó với đại dịch.
Trong bức thư gửi tới Chủ tịch Hạ viện và Chủ tịch Thượng viện Mỹ ngày 18 tháng 2, ông Biden khẳng định vẫn cần duy trì.
Tình trạng khẩn cấp quốc gia.
Trong bối cảnh này, ngày 19 tháng 2, các nguồn tin của tờ Wall Street Journal cho biết, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA.
Đã xem xét dữ liệu để cho phép tiêm liều tăng cường thứ hai đối với vaccine của Pfizer BioNTech và Moderna vào mùa thu.
Việc liều vaccine tăng cường thứ hai có nên được cấp phép cho nhóm tuổi nào sẽ là vấn đề trọng tâm.
Tháng trước, cơ quan này đã cắt ngắn khoảng cách giữa liều thứ hai và liều thứ ba của cả hai loại vaccine trên.
Nhằm cung cấp khả năng bảo vệ sớm hơn trước biến thể Omicron.
Theo Wall Street Journal, việc lập kế hoạch vẫn đang ở giai đoạn đầu.
Việc cấp phép sẽ phụ thuộc vào các quyết định về việc liệu vaccine tăng cường thứ hai có nên được cấp phép.
Cho tất cả người lớn hoặc các nhóm tuổi cụ thể hay không.
FDA cũng sẽ cân nhắc liệu liều tiêm này có nên tập trung vào nhiều biến thể Omicron.
Hay nên được xây dựng theo nhiều công thức khác nhau, phục vụ các mục tiêu riêng biệt.
Trước đó, FDA đã quyết định hoãn phê duyệt vaccine Pfizer cho trẻ dưới 5 tuổi.
Vì kết quả cho thấy hai liều đầu tiên đã tiêm cho trẻ.
Không mang lại hiệu quả đối với chủng Omicron.
Dữ liệu đến nay cho thấy vaccine Pfizer dành cho trẻ em đạt hiệu quả ngừa chủng Delta.
Nhưng nhiều trẻ đã tiêm chủng vẫn mắc COVID-19 sau khi chủng Omicron xuất hiện.
Cho đến hiện tại, Mỹ vẫn là đất nước có nhiều ca nhiễm COVID-19 nhất trên thế giới.
Với việc duy trì tình trạng khẩn cấp quốc gia, dường như trong tương lai gần.
Nước này vẫn sẽ phải gồng mình lên để ngăn chặn gia tăng các ca F0 mới và ca tử vong.
Trong trường hợp liều vaccine thứ tư được FDA phê duyệt.
Liệu tỷ lệ phủ vaccine tại Mỹ có cao hơn và có giúp nước này giảm thiểu COVID-19 hay không?